Rõ ràng chúng ta thấy để mà ra được một cái sản phẩm nano cũng phải qua rất là nhiều công đoạn.
Sự nghiên cứu từ phía các nhà khoa học.
Và khi cái sản phẩm đó ra được đến tay với người tiêu dùng rồi.
Thì nó có rất nhiều cái công đoạn khác nhau.
Chắc chắn là bác sĩ Nguyễn Khánh Vân cũng đồng ý với những cái tiêu chuẩn đó.
Chia sẻ về cái tiêu chuẩn mà có nó gọi là cái tiêu chuẩn được gọi là bằng chứng.
Để mà khi anh nói rằng là sản phẩm đấy là nano hay không phải là nano.
Thì cái đầu tiên thì trước hết là phải có các cái bằng chứng về khoa học xác nhận.
Bằng chứng xác nhận khoa học có nghĩa là gì?
Là cái nguyên liệu đấy phải được đo kích thước hạt.
Bằng cái kính hiển vi điện tử quét.
Và nó ra cái kích thước hạt.
Có nghĩa là đơn vị khi người ta sản xuất nano thì người ta phải đưa ra được cái bằng chứng đấy.
Cái thứ hai nữa là cái.
Um,
Liên quan đến.
Cái hàm lượng.
Thì người ta phải xác định được là cái.
Tỷ lệ phần trăm hàm lượng hoạt chất đấy.
Trong 100 gram.
Nguyên liệu nó là bao nhiêu.
Thì ví dụ như là khi.
Đo như vậy khi người ta.
Làm kiểm nghiệm ấy.
Thì ví dụ như nó sẽ có là từ 5.
Lên đến 20%.
Theo như tôi được biết hiện nay thì trên thế giới.
Cao nhất là 20%.
Đối với cả cái nguyên liệu.
Nano curcumin mà hàng.
Nhập khẩu từ Đức.
Hoặc là từ Ý.
Thế thì khi mà có được cái đấy.
Thì nó mới được xác định hai cái hai.
Cái tiêu chuẩn cơ bản.
Đầu tiên đấy là cái.
Xác định là.
Và cái thứ hai nữa là cái tỷ lệ.
Hàm lượng hoạt chất.
Ở trong cái dược phẩm.
Hay là trong cái sản phẩm đấy.
Nếu mà muốn.
Mà kiểm tra đúng.
Thì các cái đơn vị sản xuất.
Hoặc là những cái người mà những cái đơn vị.
Mà sử dụng nano.
Thì phải có đầy đủ những cái chứng nhận đấy.
Thế còn tất nhiên là muốn đưa ra thị trường.
Thì phải có cơ quan nhà nước.